Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, sự tăng giảm mạnh của giá vàng đang đẩy kim loại quý này đến tình trạng bong bóng.
Đó là nhận định của nhiều chuyên gia.
Trên thị trường, căn hộ có giá trên 60 triệu đồng một mét vuông đang rất khó bán.
Đáng chú ý, từ ngày 1 tháng 9, tất cả các trường hợp nhập cảnh vào Việt Nam phải trả phí cách ly.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Nhu cầu tiêu thụ thịt lợn ở Việt Nam rất lớn khi bữa ăn của người Việt 70% là thịt lợn.
Dịch bệnh khiến số lượng đàn lợn giảm và người chăn nuôi không tái đàn.
Nên giá thịt lợn thời gian dài neo ở mức cao.
Từ việc doanh nghiệp nhập khẩu thịt lợn đến việc các địa phương chủ động tái đàn.
Đã kéo giá thịt lợn xuống mức 80 đồng một kg và thời gian tới có thể tiếp tục xuống.
Giá lợn tại miền Bắc tiếp tục đà giảm, giao động trong khoảng từ 78 đến 82 đồng một kg.
Khu vực các tỉnh miền Nam, lợn hơi trong khoảng từ 78 đến 83 đồng một kg.
Giá dầu thô đang tăng nhẹ.
Tính chung tháng 8, dầu Brent đã tăng 4,6% và dầu WTI tăng 5,8%.
Đồng đô la Mỹ tiếp tục suy yếu lùi 1 phần 3% trong tháng 8.
Là một trong những yếu tố quan trọng hỗ trợ giá dầu thế giới.
Kết thúc tháng 8, thị trường xăng dầu thế giới được đánh giá có dấu hiệu phục hồi.
Khi dầu thô chuẩn Mỹ WTI tăng 5,8%, tăng tháng thứ tư liên tiếp.
Còn dầu Brent tăng gần 4,6% tháng thứ năm liên tiếp.
Bảng giá bán lẻ xăng dầu của Petrolimex niêm yết giá xăng RON 95 15.510 đồng một lít.
Xăng E5 RON 92 14.680 đồng một lít.
Dầu diesel 12.500 đồng một lít.
Và dầu hỏa 10.320 đồng một lít.
Chính phủ mới ban hành Nghị định 100 2020.
Quy định về kinh doanh hàng miễn thuế.
Quy định cụ thể về đối tượng và điều kiện được mua hàng miễn thuế.
Nghị định này sẽ có hiệu lực từ ngày 15 tháng 10 tới đây.
Các đối tượng được mua hàng miễn thuế là những người xuất cảnh, quá cảnh qua các cửa khẩu đường bộ quốc tế.
Cửa khẩu ga đường sắt liên vận quốc tế, cửa khẩu cảng biển loại 1, cửa khẩu cảng hàng không dân dụng quốc tế.
Thì được mua hàng miễn thuế tại cửa hàng miễn thuế nằm trong khu cách ly.
Đồng thời, hành khách trên các chuyến bay quốc tế xuất cảnh từ Việt Nam.
Cũng được mua hàng miễn thuế trên tàu bay xuất cảnh.
Trong 2 tháng qua, thị trường vàng trong nước và quốc tế đã có những đợt biến động rất mạnh.
Khiến người dân lẫn các doanh nghiệp đều hết sức ngỡ ngàng.
Theo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp Hcm, doanh số mua vào vàng miếng của các tổ chức tín dụng.
Doanh nghiệp được cấp phép đã tăng đột biến so với trước đó.
Theo Ngân hàng Nhà nước, chi nhánh tp hcm, doanh số mua vàng miếng tháng 7 năm 2020.
Tăng đột biến là 132.458 lượng, tương đương giá trị 6.899 tỷ đồng, tăng 51% so với tháng trước.
Doanh số bán vàng ra là 80.019 lượng vàng, tương đương 3.893 tỷ đồng.
Tăng 10% so với tháng trước.
Điều này cho thấy ở những thời điểm giá vàng tăng mạnh, người dân đã chủ động đi bán vàng.
Thay vì ồ ạt mua vào như những năm trước.
Sự sôi động của thị trường vàng đang khiến cho kim loại này trở thành bong bóng lớn hơn cả cổ phiếu.
Hàng loạt chuyên gia khuyến nghị các nhà đầu tư nên bảo vệ danh mục đầu tư của mình.
Bằng cách đa dạng hóa thay vì tập trung phân bổ tiền vào vàng.
Dòng tiền đổ vào vàng cho thấy sự lạc quan và dòng chảy đầu cơ vào kim loại này.
Trong khi đó mặt khác, đà tăng của vàng có thể hoàn toàn trật bánh.
Khi các yếu tố rủi ro thúc đẩy nhà đầu tư đến nơi trú ẩn an toàn bị giảm sút.
Bao gồm lãi suất thấp và đồng đô la Mỹ suy yếu.
Bong bóng khiến giá vàng tăng đột biến đến mức vô lý và không bền vững.
Thống kê mới nhất của Bộ Xây dựng cho thấy.
Dòng sản phẩm căn hộ cao cấp đang có số lượng hàng tồn kho lớn trên thị trường vào lúc này.
Các giao dịch của phân khúc trung cư cao cấp phổ biến ở mức trên 60 triệu đồng một mét vuông.
Đang ngày càng giảm mạnh.
Các trung cư cao cấp có giá bán trung bình trên 60 triệu đồng một mét vuông.
Tại Việt Nam đang ghi nhận lượng giao dịch giảm sâu tới 30% so với cùng kỳ năm trước.
Thực tế, phân khúc căn hộ cao cấp tập trung lượng lớn dân đầu cơ thay vì nhu cầu ở thực.
Chính vì vậy, khi thị trường có biến cố, đây là nhóm dễ bị tác động nhất.
Nghịch lý là các chủ đầu tư vẫn tiếp tục tập trung vào các dự án nhà ở cao cấp.
Bất chấp thực tế là phân khúc này đang dư thừa khoảng từ 70 đến 100 triệu mét vuông sàn.
Văn phòng Chính phủ vừa ban hành thông báo số 313 TB VPCP về kết luận của Thủ tướng Chính phủ.
Tại cuộc họp thường trực chính phủ về phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng ý mở rộng thực hiện việc cách ly tại cơ sở lưu trú có thu phí.
Thủ tướng giao Bộ Tài chính chủ trì, phối hợp với Bộ Y tế khẩn trương hướng dẫn gấp.
Để từ ngày 1 tháng 9 năm 2020, thu phí đối với tất cả các trường hợp nhập cảnh vào Việt Nam ở các nơi cách ly.
Chi phí khám chữa bệnh tiếp tục do ngân sách nhà nước chi trả theo khoản 2.
Luật phòng chống bệnh truyền nhiễm. Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 giờ 15 các ngày trong tuần.
Từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.